Thông tin từ Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết toàn tỉnh mới ghi nhận thêm 98 ca dương tính với COVID-19, nhiều nhất là ở thành phố Biên Hòa với 43 ca.
Như vậy, tổng số ca dương tính với COVID-19 mới trong đợt dịch thứ tư là 1.060 ca, cộng dồn đến nay thì toàn tỉnh Đồng Nai đã có 1.092 ca dương tính với COVID-19.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai Phan Huy Anh Vũ cho biết, các ca dương tính mới phát hiện chủ yếu là tại các khu cách ly và khu phong tỏa của thành phố Biên Hòa.
Huyện Trảng Bom và công ty Trang Sinh, một số ca lê thứ phát tại các phường ở thành phố Biên Hòa.
Do đó, các lực lượng chức năng sẽ tiếp tục điều tra truy vết trong các khu vực phong tỏa, khu cách ly, mở rộng tầm soát trong số các trường hợp F2 và một số đối tượng nguy cơ trong khu vực phong tỏa.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng vừa có văn bản về việc giảm thời gian cách ly, thí điểm cách ly F1 tại nhà và quản lý điều trị bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn.
Theo đó, giảm thời gian cách ly y tế từ 21 ngày xuống 14 ngày cho các trường hợp F1 và người nhập cảnh.
Và tiến hành lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín ít nhất ba lần vào ngày 1, ngày thứ bảy và ngày thứ 13 trong thời gian cách ly tập trung.
Tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú mười bốn ngày tiếp theo sau khi kết thúc cách ly tập trung.